Thưa quý vị, theo tin từ Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị vừa chuyển hồ sơ vụ công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại dịch vụ Hồng Cơ, gọi tắt là công ty Hồng Cơ, nằm trong khu công nghiệp Nhị Xuân, tp Hcm.
Để điều tra gian lận thuế trên 25 tỷ đồng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó, khi kiểm tra thực tế đối với 7 loại vải nguyên phụ liệu tại kho của doanh nghiệp trên.
Chi cục Hải quan Quản lý hàng gia công, Cục Hải quan Tp Hcm đã phát hiện số lượng vải tồn thực tế rất ít.
So với số lượng khai báo của doanh nghiệp, tổng số lượng nguyên phụ liệu thiếu so với khai báo hải quan.
Trị giá hơn 5 triệu đô la Mỹ, tương đương 110,5 tỷ đồng. Và theo số liệu tính toán của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì số thuế phải truy thu của công ty Hồng Cơ trên 25,6 tỷ đồng.
Làm việc với cơ quan hải quan về vụ việc trên, bà Dương Hồng Nhật Diễm, giám đốc công ty thừa nhận.
Đã bán toàn bộ số nguyên phụ liệu.
Trên vào thị trường nội địa, không khai báo với cơ quan hải quan theo quy định.